Trước đây người dân chủ yếu nuôi thỏ thương phẩm để lấy thịt. Tuy nhiên những năm gần đây.
Người dân ở các xã vùng cao của tỉnh Lai Châu đã bắt đầu nuôi và phát triển mô hình nhóm hộ nuôi.
Thỏ để chiết xuất vaccine theo tiêu chuẩn kỹ thuật của Nhật Bản. Nhờ đầu ra ổn định và hiệu quả.
Kinh tế cao mà mô hình này đã giúp cho người dân thoát nghèo bền vững.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lai Châu.
Năm 2018, một công ty dược phẩm của Nhật Bản đã tới trang trại thỏ có hơn 1.000 con của anh.
Nguyễn Quang Thành ở bản Nà Phát, xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên để tìm hiểu và ký hợp đồng hợp tác.
Về nuôi thỏ chiết xuất vaccine. Khi tham gia dự án này, các hộ sẽ được hỗ trợ về con giống.
Kỹ thuật và bao tiêu toàn bộ đầu ra. Hiện tại số lượng lớn thỏ của gia đình anh Thành được.
Xuất khẩu sang Nhật Bản để phục vụ nghiên cứu và chiết xuất ra vaccine.
Tôi nuôi thử nghiệm ấy thì là 2017 thì một con mẹ một đầu một năm nó rơi khoảng tầm 2 triệu đến 2 triệu 2 tiền lãi.
Một năm. Tôi nuôi thấy nó khả thi thì bắt đầu 2018 bắt đầu tôi mở rộng. 2019 thì được sự quan tâm.
Của chính quyền địa phương, lãnh đạo cấp huyện hỗ trợ con giống được 800 con giống và các hộ.
Nhóm hộ thì hiện bây giờ tôi phát triển của tôi chỗ này là bây giờ nó ra được, mới nuôi đến tháng thứ ba mà đến đây là 400 con mẹ, mà bây giờ nó ra được 1.000.
Năm nay được sự quan tâm của chính quyền địa phương hỗ trợ khoảng 800 con giống cho các nhóm hộ.
Thì đến nay trang trại thỏ của anh Thành sau khi trừ các loại chi phí, mỗi tháng thu được từ
Đến 20 triệu đồng. Mẫu chuồng thỏ của anh Thành đã được nhiều hộ chăn nuôi ở các địa phương khác.
Đến tham quan, học hỏi và nhân rộng.
Mô hình thỏ nuôi để chiết xuất vaccine thì.
Chủ trương của xã thì giao cho hai nhóm hộ gia đình để phát triển cái kinh tế. Thế và cái bước đầu thì đối với cái.
Hiệu quả kinh tế mang lại thì rất là khả quan, khác hẳn so với lại nuôi một số các mô hình nuôi thỏ.
Thương phẩm. Ở đây thì bước đầu là về cái hiệu quả kinh tế cũng như là cái đầu ra của sản phẩm là các cái doanh nghiệp.
Đầu tư thì họ bao tiêu sản phẩm.
Mặc dù mới phát triển.
Nhưng mô hình chăn nuôi thỏ chiết xuất vaccine đã cho thấy hiệu quả nhờ áp dụng đúng kỹ thuật và cam kết với doanh nghiệp thu mua.
Việc liên kết nhóm hộ cùng sự hỗ trợ của chính quyền địa phương, doanh nghiệp đã tạo nên chuỗi liên kết vững chắc trong chăn nuôi.
Đây cũng là hướng đi giúp người dân vùng cao Lai Châu giảm nghèo bền vững.